Trong năm 2019, huyện Lý Sơn thực hiện 18 dự án nhằm khắc phục cơ sở hạ tầng yếu kém.
Để có thể thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh trên đảo.
Tuy nhiên do vướng mặt bằng nên là nhiều dự án bị chậm tiến độ.
Và ảnh hưởng đến sự phát triển kinh tế của địa phương.
Dự án chợ trung tâm huyện Lý Sơn có vốn đầu tư 24 tỷ đồng.
Nằm trong quy hoạch vùng kinh doanh, tham quan mua sắm của du khách.
Được khởi công vào tháng 11 năm 2018, dự kiến hoàn thành và đưa vào sử dụng sau 2 năm xây dựng.
Tuy nhiên, đến thời điểm này dự án chỉ hoàn thành 20% khối lượng công trình.
thì phải tạm dừng từ tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Hơn 200 tiểu thương trên đảo đang mong đợi dự án này sớm hoàn thành đưa vào sử dụng.
Chợ này xây lâu quá nên bà con chúng tôi thì cũng mong chợ này xây nhanh nhanh xíu.
Để cho chúng tôi có chỗ buôn bán đồ thuận tiện chứ cũng không thể buôn bán tầm bậy như thế này được.
Dự án khôi phục bộ xương cá ông Lăng Tân có vốn đầu tư gần 15 tỷ đồng.
Dự kiến khởi công từ tháng 9 năm 2019 và hoàn thành vào tháng 7 năm 2020.
Thế nhưng đến thời điểm này thì 2/3 hộ dân vẫn chưa thống nhất được tiền bồi thường và bàn giao đất.
Nên dự án cũng chưa được triển khai.
Người dân là chưa chấp nhận. Nguyên nhân là người ta nói là cái giá thị trường đất hiện tại Lý Sơn rất cao.
Mà mình bồi thường theo cái giá nhà nước thì thấp.
Thì huyện cũng sẽ tiếp tục triển khai công tác vận động và trong trường hợp vận động không được.
Mà cái ý nghĩa mục đích của các cái dự án, nhất là chợ trung tâm và cái lăng tăng.
Để phục vụ cộng đồng chung để phát triển kinh tế xã hội của huyện.
Thì huyện cũng phải dùng cái biện pháp hành chính cứng rắn để mà thu hồi, triển khai thực hiện dự án này.
Và cũng qua đây thì cũng mong người dân đồng tình ủng hộ bưu viện.
Những người có đất bị ảnh hưởng thu hồi.
Thì cũng đề nghị họ cũng đồng lòng với huyện để mà giao đất cho huyện chấp hành tốt.
Nhằm là phát triển cái hạ tầng, cơ sở hạ tầng cũng như là khôi phục các cái văn hóa tâm linh của huyện Lý Sơn.
Cho người phục vụ cho cộng đồng, cho người dân và cho bản thân người của những người đó.
Các công trình được đầu tư từ nguồn ngân sách nhà nước nhằm phục vụ cộng đồng dân cư.
Phát huy giá trị văn hóa của huyện đảo, đa dạng thêm sản phẩm du lịch, thu hút khách du lịch đến Lý Sơn.
Việc chậm tiến độ do công tác đền bù giải phóng mặt bằng.
Đã ảnh hưởng không nhỏ đến sự phát triển chung của cộng đồng dân cư trên đảo.